Tiếp nối thành công Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ nhất năm 2017, Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ hai năm 2018 với chủ đề.
Phát triển cà phê Việt Nam bền vững sẽ được tổ chức tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vào ngày mười tháng 12 tới đây.
Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ hai được tổ chức với nhiều hoạt động hết sức phong phú, hấp dẫn và thiết thực.
Đây là cơ hội tốt để các doanh nghiệp nắm bắt thông tin thị trường, chia sẻ kinh nghiệm sản xuất, chế biến.
Kinh doanh cà phê thành công, tìm kiếm đối tác kinh doanh, quảng bá sản phẩm, thương hiệu.
Cụ thể, ngày 9 tháng 12, khai mạc hội chợ triển lãm gồm 50 gian hàng trưng bày giới thiệu sản phẩm cà phê chất lượng.
Đến từ các doanh nghiệp uy tín và vùng trồng cà phê nổi tiếng.
Ngày 10 tháng 12, ngoài lễ kỷ niệm Ngày Cà phê Việt Nam, chuỗi các sự kiện diễn ra bao gồm.
Hội thảo phát triển cà phê Việt Nam bền vững, giao thương kết nối các doanh nghiệp xuất khẩu cà phê trong nước.
Các nhà nhập khẩu cà phê nước ngoài.
Trong năm nay, sản lượng xuất khẩu cà phê Việt Nam dự kiến đạt 1,7 triệu tấn.
Đưa kim ngạch xuất khẩu đạt khoảng 3,5 tỷ đô la, đóng góp khoảng 9% kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp.